Trước tình trạng sụt lún liên tiếp tại huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn, Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa chỉ đạo các đơn vị có liên quan khẩn trương xác định nguyên nhân gây ra hiện tượng sụt lún ở tổ 10 thị trấn Bằng Lũng, mở rộng phạm vi nghiên cứu nguyên nhân gây ra sụt lún và đề xuất phương án xử lý nhằm ổn định đời sống dân sinh.

Đồng thời yêu cầu công ty thường xuyên thực hiện quan trắc để giám sát mức độ ảnh hưởng của hoạt động khai thác đến mực nước ngầm. Nếu có biến động lớn về mực nước ngầm, phải báo cáo ngay để có giải pháp kịp thời.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện Chợ Đồn xây dựng phương án hỗ trợ chuyển đổi cây trồng đối với những diện tích không có nước cây lúa sang trồng ngô, các loại cây rau màu ở khu vực thị trấn Bằng Lũng và xã Ngọc Phái.
Cụ thể, đối với những diện tích đất nông nghiệp không thể cấy được lúa thì chuyển sang trồng các loại cây màu và tỉnh sẽ sử dụng ngân sách phòng chống thiên tai để hỗ trợ thiệt hại cho nông dân do hiện tượng sụt lún gây ra.